Thưa quý vị và các bạn, liên tục trong hai chiều qua, ở khu vực Bắc Bộ thường xuyên xuất hiện những cơn mưa rào và dông về chiều và tối.
Trong chiều tối nay, từ khu vực phía Tây của Hòa Bình, mưa rông tiếp tục lan sang Sơn La và Phú Thọ.
Nhưng những cơn mưa rông dạng nhiệt này sẽ kết thúc trước 21 giờ tối nay.
Đêm nay, cả miền Bắc chỉ còn mưa một vài nơi, nhưng nền nhiệt đêm ở các tỉnh miền Bắc vẫn ở ngưỡng thấp.
Vùng núi và Trung Du, nhiệt độ trong khoảng từ 20 đến 24 độ. Khu vực đồng bằng, nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 26 độ.
Từ trưa và chiều mai trở đi, khi vùng thấp nóng phía Tây phát triển trở lại, Bắc Bộ trời chuyển nắng mạnh và nhiệt độ lại tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày mai ở khu vực phía Tây Bắc Bộ phổ biến trong khoảng từ 34 đến 35 độ.
Còn ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cũng tăng lên mức từ 32 đến 35 độ, cảm giác oi bức về trưa và chiều.
Với miền Trung trong ngày mai, khi vùng thấp phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông, vùng nóng ở Trung Bộ sẽ mở rộng và trải dài suốt một dọc từ Nghệ An trở vào cho đến Phú Yên với mức nhiệt cao từ 35 đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Ngãi sẽ xuất hiện những điểm nắng nóng với nhiệt độ cao từ 38 đến 39 độ.
Riêng khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận chưa chịu tác động của vùng thấp nóng nên nhiệt độ sẽ trong khoảng 33 đến 34 độ.
Ở Nam Bộ và Tây Nguyên, nắng nóng đã kéo dài triền miên hơn nửa tháng nay và sang ngày mai, nắng nóng vẫn chưa có dấu hiệu chấm dứt.
Dự báo, nhiệt độ trong ngày mai ở hầu khắp Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục ở mức cao từ 35 đến 37 độ.
Về thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, có gió đông nam cấp 4. Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa vài nơi, gió đông cấp 3 đến cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.